các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi thấy trên cơ thể con xuất hiện những nốt mọng nước có đường kính từ 3 đến 5 mm.
Gia đình bệnh nhi này đã đưa con đến bệnh viện và được chẩn đoán mắc thủy đậu.
Được biết, dù đã 3 tuổi nhưng em bé chưa được tiêm phòng mũi thủy đậu nào.
Thủy đậu là cháu bị ở nhà trước rồi thì mới đưa vào viện hôm qua.
Lúc đấy là nó đã bị kiểu bội nhiễm rồi thì nó sốt cao thì chị cho nó vào viện.
Bệnh thủy đậu là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus mang tên.
Trên 90% số đối tượng chưa tiêm phòng vaccine có khả năng mắc bệnh.
Đây là một bệnh lý nguy hiểm có thể để lại biến chứng nếu không được thăm khám và chăm sóc tốt.
Vì thế, khi trẻ có dấu hiệu mắc bệnh thủy đậu.
Các bậc cha mẹ cần sớm đưa trẻ đến cơ sở y tế, bệnh viện chuyên khoa để thăm khám và điều trị.
Xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, một trong những căn bệnh mà trẻ em thường hay mắc.
Đó là căn bệnh thủy đậu.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết căn bệnh thủy đậu là một căn bệnh như thế nào?
Và cái nguyên nhân vì sao mà trẻ lại mắc thủy đậu không ạ?
Thực ra bệnh thủy đậu là do virus gọi là Varicella zoster gây ra.
Thì thường thì cái virus này thì nó sẽ gây ra tình trạng vào người thì bệnh nhân.
Tại vì cái này nó ủ bệnh thì nó khá là lâu.
Tức là thậm chí có thể 10 đến 20 ngày trước khi bị bệnh cơ, nó đã ủ bệnh rồi.
Thế và khoảng độ nó sẽ có khả năng lây truyền trong vòng 2 ngày.
Trước khi nổi ban, biểu hiện của nó vào cơ thể có thể sẽ biểu hiện từ.
Có những trẻ thì đã tiêm phòng tốt rồi chẳng hạn thì biểu hiện nó bị nhẹ.
Nó hơi sốt nhẹ thôi và không, thậm chí không sốt.
Nhưng có những bệnh mà nó toàn.
Ở những trẻ mà chưa được tiêm phòng và nó bị toàn phát thì nó có thể gây sốt cao.
Như vậy nó có biểu hiện hoặc sốt nhẹ hoặc sốt cao.
Thứ hai là bé sẽ nổi ban.
Thế khi nổi ban thì nó có thể mọc ở mặt, thân, chân, vân vân.
Nó có thể trong một ngày nó đã bung ra hết rồi.
Nó mọc cả thậm chí ở chân tóc và dưới da.
Cái dạng của nó là mụn phỏng nước.
Biến chứng của nó có thể biến chứng vào não bộ.
Nó gây ra viêm não do thủy đậu.
Thứ hai nó cũng có thể vào phổi, nó gây viêm phổi, thủy đậu, vân vân.
Tức là nó có biến chứng vào các tạng sâu.
Vâng, thưa bác sĩ, vậy thì đối với căn bệnh thủy đậu thì hiện nay.
Thì chúng ta có những cái phương pháp điều trị như thế nào ạ?
Trong cái thủy đậu thì việc đầu tiên là vì bệnh nhân nó sẽ ngứa.
Chân việc đầu tiên là chúng ta sẽ làm sao để cho trẻ không được gãi.
Bởi vì khi gãi nó sẽ nhiễm trùng, nó sẽ bội nhiễm.
Thủy đậu bội nhiễm nó có thể gây nhiễm trùng huyết được.
Cho nên chúng ta phải đầu tiên là làm sao để cho trẻ không gãi.
Để không bong cái nốt, để không bật cái nốt đấy ra.
Thứ hai là chúng ta sẽ tắm rửa sạch sẽ, vệ sinh ngoài da cho bé thật tốt.
Thứ ba là trên các nốt bội nhiễm thì chúng ta nên bôi các cây thuốc để sát khuẩn.
Tôi lấy ví dụ xanh methylene được, ngày xưa các cụ bôi vẫn vẫn tốt.
Bây giờ có Septian nhưng ngày xưa cái xanh methylene cũng được.
Thế rồi chúng ta sẽ nếu có sốt thì chúng ta cho hạ sốt.
Thế và nếu có ngứa thì chúng ta có thể cho chống ngứa, vệ sinh quan trọng nhất.
Thế và theo dõi nếu có biến chứng thì sẽ phải đến viện ngay.
Vì những trường hợp đó thì chúng ta sẽ nguy cơ phải dùng thuốc chống virus.
Câu hỏi nữa mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là.
Vậy thì chúng ta có cái phương pháp nào để có thể phòng ngừa căn bệnh thủy đậu?
Tốt nhất là chúng ta tiêm phòng, cái đấy là tốt nhất luôn.
Tức là chúng ta sẽ cho trẻ tiêm phòng theo đúng lịch.
Thường cái mũi tiêm thủy đậu thường là bắt đầu từ 1 tuổi trở ra.
Thì người ta bắt đầu tiêm, từ 12 tháng trở ra người ta tiêm.
Sau đó thì chúng ta có thể nhắc lại tùy theo cái lịch.
Chúng ta theo từng độ tuổi khác nhau, người ta sẽ có cái lịch nhắc lại khác nhau.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Cách phòng ngừa bệnh thủy đậu cho trẻ.
Tiêm vaccine ngăn ngừa thủy đậu cho trẻ theo đúng lịch tiêm chủng.
Đối với trường hợp chưa tiêm ngừa bệnh thủy đậu mà tiếp xúc với bệnh nhân mắc thủy đậu.
Phải đi tiêm ngừa ngay trong vòng 3 ngày.
Không sử dụng chung đồ dùng cá nhân hoặc chạm vào mụn nước của người mắc thủy đậu.
Cần thực hiện cách ly người không may mắc bệnh thủy đậu để tránh lây nhiễm chéo.
Vệ sinh sạch sẽ phòng ở của người bệnh bằng dung dịch tẩy rửa.
Với các trang thiết bị hiện đại, không gian vô trùng, giảm thiểu tối đa tác động.
cũng như nguy cơ lây lan. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là địa chỉ tin cậy.
Để điều trị bệnh thủy đậu cho các bệnh nhi một cách nhanh chóng, hiệu quả nhất.
Thưa quý vị, bệnh thủy đậu ở trẻ em có thể chữa khỏi nếu phát hiện kịp thời và xử lý đúng cách.
Chúng tôi hy vọng là với những chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp các bậc phụ huynh có thêm nhiều kiến thức để biết cách chăm sóc.
Cũng như phát hiện xử trí kịp thời khi trẻ bị thủy đậu.
Đến đây, thời lượng của chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.